Vài năm trở lại đây thì cây mai bonsai đã trở thành sự lựa chọn của nhiều gia đình mỗi dịp Tết đến xuân về.
Vì vậy, nhiều nhà vườn ở Bình Định đã chuyển hẳn sang trồng mai bonsai phục vụ Tết và phục vụ người chơi cây nghệ thuật.
Những ngày này, không khí tại các làng mai ở xã Nhơn An, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Được mệnh danh là thủ phủ mai miền Trung, mua bán khá nhộn nhịp, khách xuôi Nam ngược Bắc.
Với dáng dấp nhỏ gọn và đầy uyển chuyển, những gốc mai bonsai tại làng mai Nhơn An luôn được khách chơi mai săn lùng.
Những gốc mai bonsai có giá từ một vài triệu đồng cho đến hàng trăm triệu đồng, mang lại thu nhập cao cho chủ vườn.
Mai bonsai nó đòi hỏi về kỹ thuật rất cao.
Có tay nghề và có đầu óc trừu tượng thì anh mới tạo ra được một cái tác phẩm theo như ý của anh.
Đấy là yếu tố thứ nhất.
Thứ hai nữa là một cây bonsai mà khi mà anh làm hình thành.
Ra thì nó giá tiền nó rất là cao, cao hơn 5-10 lần những cái cây bình thường.
Nhà vườn của anh Ngô Mạnh Tuân ở làng Mai Nhơn An có hơn 1.000 chậu mai bonsai với nhiều dáng thế độc đáo.
Nhiều chậu hoa mai đã khoe sắc vàng rực.
Anh Tuân cho biết khách hàng hiện nay ưa chuộng cây mai nhỏ gọn, sáng thế đẹp, mới lạ.
Và những sáng thế chuẩn của bonsai quốc tế phục vụ thị hiếu của người chơi cây nghệ thuật.
Những cái giống hoa mà thị trường mà đang chuộng bữa nay là những cái giống mai.
Cúc nhiều tầng cánh, nở thì lâu tàn.
Đặc biệt là những cái giống mai mà nó chịu đựng được cái không khí lạnh được.
Có thể là trời lạnh nó vẫn nở hoa được để cho mọi người chơi.
Nghề mai bonsai đầu tư cao, kỳ công nhưng mang lại thu nhập cao.
Nên nhiều nhà vườn trồng mai truyền thống đã chuyển hẳn qua trồng mai bonsai.
Mỗi năm thu nhập từ 300 đến 500 triệu đồng.
Có chủ vườn thu nhập cả tỷ đồng.
Theo nhìn nhận từ các chủ vườn mai.
Năm nay, mai bonsai nở đẹp, trúng vụ, thị trường mai Tết tăng khoảng 50% so với giá năm ngoái.
Chủ vườn rất phấn khởi.